Bộ đội tăng thiết giáp đã xung trận với gần 400 xe tăng thiết giáp, dẫn đầu 5 cánh quân trên 5 hướng tiến công giải phóng Sài Gòn.
Với nhiệm vụ chủ yếu là thọc sâu, đánh chiếm Dinh Độc Lập, Bộ Tổng tham mưu chính quyền Sài Gòn, biệt khu thủ đô, Tổng nha cảnh sát và sân bay Tân Sơn Nhất.
Phút ngày 30 tháng 4 năm 1975, xe tăng ta đã dũng mãnh húc đổ cánh cổng sắt tiến vào Dinh Độc Lập, buộc chính quyền Sài Gòn phải đầu hàng vô điều kiện.
Lúc 11 giờ 30 phút, lá cờ cách mạng được đại đội trưởng xe tăng Bùi Quang Thận kéo lên, tung bay trên nóc Dinh Độc Lập, báo hiệu giờ toàn thắng của chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Trải qua hơn 60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lớp lớp các thế hệ cán bộ chiến sĩ tăng thiết giáp đã vượt qua mọi khó khăn, gian khổ.
Dũng cảm mưu trí trong chiến đấu, tận tụy sáng tạo trong huấn luyện và xây dựng đơn vị, xây dựng lực lượng tăng thiết giáp ngày càng vững mạnh.
Góp phần tô thắm thêm truyền thống vẻ vang đã ra quân là đánh thắng của bộ đội tăng thiết giáp anh hùng.